Tin quốc tế, đã 4 ngày trôi qua sau khi hai vụ nổ lớn làm rung chuyển thành phố Thiên Tân, Trung Quốc.
Khiến ít nhất 112 người thiệt mạng và hơn 720 người bị thương.
Đến ngày hôm nay 16 tháng 8, nhiều người trong số các thân nhân vẫn chưa nhận được thông tin gì về người thân của mình.
Và vẫn đang phải từng giờ từng phút chờ đợi trong khắc khoải.
Ngày 16 tháng 8, khoảng 40 thân nhân của những người lính cứu hỏa hiện vẫn đang mất tích trong vụ nổ tại Thiên Tân.
Đã tổ chức biểu tình phản đối bên ngoài tòa thị chính, mang theo những biểu ngữ.
Hãy trả lại con cho chúng tôi. Họ bày tỏ sự phẫn nộ với việc chính quyền địa phương không chịu cung cấp thông tin về người thân của mình.
Thông tin về nhóm lính cứu hỏa thứ năm đã được cung cấp, nhưng nhóm đầu tiên lại không được nhắc đến.
Vẫn chưa hề có thông tin gì. Nếu chúng tôi không yêu cầu giúp đỡ, họ sẽ không làm gì hết.
Chỉ mới có 1 đến 200 người được xác nhận là đã thiệt mạng, số còn lại không hề có thông tin gì hết.
Đã vài ngày trôi qua rồi và tôi còn không biết con trai mình còn sống hay đã chết.
Chính phủ không hề cho chúng tôi biết chút thông tin nào.
Họ chỉ công bố vài con số về lính cứu hỏa, còn những người đến đây làm việc thì lại không có.
Tôi chỉ muốn biết chuyện gì đã xảy ra với con mình.
Sau khi vụ nổ xảy ra, giới chức Trung Quốc được cho là đã cố gắng bưng bít thông tin đối với các thân nhân.
Và chỉ tập trung vào những điểm sáng trong vụ việc như những hành động anh hùng của những người lính cứu hỏa hay những vụ cứu được người một cách thần kỳ.
Nhiều tờ báo cũng đã chỉ trích chính phủ Trung Quốc vì cái giá quá đắt mà những người lính cứu hỏa đã phải trả trong vụ nổ ở Thiên Tân.
Nhiều lính cứu hỏa thiệt mạng còn rất trẻ và hầu như không có kinh nghiệm gì.
Thậm chí họ bị nghi ngờ là vô tình gây thêm các vụ nổ khi phun nước và các loại hóa chất để dập lửa.